Tuy nhiên, tình trạng nhiều mây cùng sương mù phủ khắp sẽ không kéo dài lâu.
Vì sang đến trưa chiều mai thì cùng với quá trình mở rộng hơn về phía đông.
Vùng thấp nóng phía Tây sẽ mang tới cho các tỉnh thành ở miền Bắc một lượng nhiệt rất dồi dào.
Khiến cho toàn bộ Bắc Bộ trưa chiều mai bừng nắng.
Với nhiệt độ đồng loạt tăng lên ngưỡng là 25 hai mươi 28 độ.
Thậm chí là ở phía Tây Bắc Bộ như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Nhiệt độ có thể lên trên 29 độ.
Cũng chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Do vậy ngày mai, các tỉnh thành ở phía Bắc và cả Trung Trung Bộ.
Nhiệt độ khá cao, 26 hai 29 độ.
Còn lui xuống các tỉnh thành ở khu vực Nam Trung Bộ.
Nhiệt độ cao hơn hẳn là 28 ba 31 độ.
Xuôi xuống phía Nam, đêm nay và ngày mai.
Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Mưa xảy ra ít, ban ngày có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên sẽ là 28 ba 31 độ.
Còn Nam Bộ sẽ là 30, 33 độ.
Và trời đều tạnh giáo.
Sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.